Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Hiện trên địa bàn thành phố chưa có thông tin về thiệt hại do áp thấp nhiệt đới và mưa lớn.
Các hồ chứa nước trên địa bàn vẫn an toàn bởi vẫn đang ở mực nước thấp.
Trong khi đó, ngư dân Đà Nẵng đang hoạt động trên vùng biển phía Nam Hoàng Sa.
Đã và đang chủ động tránh trú bão.
Bên cạnh đó, nông dân trên địa bàn thành phố vẫn tiếp tục tranh thủ gặt lúa để giảm thiểu thiệt hại.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Hiện có 37 tàu cá với 354 ngư dân đang hoạt động trên các vùng biển.
Bộ Chỉ huy đã nghiêm cấm toàn bộ tàu thuyền ra khơi và cũng đã triển khai các phương án phòng chống áp thấp nhiệt đới.
Đối với công tác thu hoạch lúa, tại huyện Hòa Vang, địa phương có diện tích trồng lúa lớn nhất thành phố Đà Nẵng.
Đã gặt được khoảng 56%, hiện vẫn còn gần 1 hectare lúa chưa được gặt.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Hòa Vang đang đôn đốc từng xã vận động nông dân tranh thủ lúc trời khô ráo.
Ra đồng gặt lúa, chủ động phòng tránh mưa bão.